Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra mắt và công bố quyết định thành lập Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Đây là một trong những hoạt động để thực hiện 7 chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Trong đó đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao là một trong những chương trình quan trọng nhất.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, 46 trường đại học đóng trên địa bàn, bao gồm các trường đại học công lập, dân lập.
Tư thục, nước ngoài đều tham gia hội đồng này. Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học sẽ được chia làm 5 khối ngành khác nhau.
Như sức khỏe, sư phạm, văn hóa nghệ thuật, du lịch xã hội và nhân văn, kỹ thuật công nghệ và kinh tế, chính trị pháp luật.
Chủ tịch Hội đồng các hiệu trưởng do ông Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đảm nhiệm.
Với trách nhiệm là thành viên của hội đồng trường thì chúng tôi sẽ chia sẻ những cái bài học, kinh nghiệm trong vấn đề đào tạo.
Nguồn nhân lực, nhất là đào tạo cán bộ cho thành phố.
Ngoài ra thì với cái mục tiêu là gắn kết giữa các trường đại học với nhau.
Nhằm mục tiêu là đáp ứng được cái nhu cầu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Việc thành lập Hội đồng hiệu trưởng các trường đại học nhằm huy động các nguồn nhân lực trí tuệ.
Phục vụ cho các chương trình đột phá và triển khai các đề tài theo đơn đặt hàng của thành phố.
Đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đồng thời tập hợp đội ngũ các nhà khoa học từ các trường đại học.
Học viện trên địa bàn thành phố và huy động các tiềm năng khoa học công nghệ.
Các sáng kiến thông qua việc gắn kết giữa các trường đại học, các tổ chức nghiên cứu với nhau.